Các lực lượng Nga đã tiến hành những cuộc tấn công mới vào các thành phố của Ukraine vào ngày hôm nay 24 tháng 9.
Trong lúc cuộc bỏ phiếu trưng cầu dân ý tiếp tục diễn ra ở các khu vực của Ukraine do Nga kiểm soát.
Một quan chức Ukraine cho biết Nga đã nhắm mục tiêu vào các cơ sở hạ tầng ở thành phố Dnipro River.
Và một trong số các tên lửa đã bắn trúng một tòa nhà trung cư, khiến một người thiệt mạng và 7 người khác bị thương.
Lực lượng Nga cũng tấn công các khu vực khác ở Ukraine, làm hư hại các tòa nhà dân cư và cơ sở hạ tầng dân sự.
Trong khi Bộ Quốc phòng Anh cho hay Nga đang nhắm vào đập Pichinihi trên sông Siversky Donetsk ở đông bắc Ukraine.
Hiện phía Nga chưa có phản hồi về thông tin nói trên.
Trong bối cảnh giao tranh diễn ra, cuộc bỏ phiếu trưng cầu dân ý về sáp nhập vào Nga vẫn đang tiếp diễn ở các khu vực do Moscow kiểm soát.
Bất chấp động thái này bị Ukraine và các đồng minh phương Tây bác bỏ.
Vì cho là không có giá trị pháp lý.
Trong cuộc bỏ phiếu kéo dài 5 ngày, bắt đầu từ ngày 23 tháng 9.
Ở các vùng Luhansk và Donetsk thuộc Donbass ở miền đông, cũng như Kherson và Zaporizhia ở miền nam.
Các quan chức bầu cử đi cùng với cảnh sát đang mang hòm phiếu đến từng nhà và thiết lập các điểm bỏ phiếu di động, viện lý do an toàn.
Các cuộc bỏ phiếu dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 27 tháng 9.
Cuộc bỏ phiếu trưng cầu dân ý nói trên cũng được tổ chức ở Nga, nơi người tị nạn.
Và những cư dân khác của bốn khu vực thuộc Ukraine được bỏ phiếu. Никаких данных, чтобы